Sau trình báo bị cướp tài sản của một tài xế taxi, đến hôm nay ngày 30 tháng 7, đội đặc nhiệm hình sự.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm phối hợp với đội cảnh sát hình sự Công an huyện Hóc Môn.
Đã điều tra và bắt giữ được một trong hai đối tượng.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Minh Phúc, 23 tuổi, quê Bến Tre.
Là nghi can gây ra vụ cướp tài sản của tài xế taxi.
Trước đó, một tài xế taxi của hãng Vinasun tới công an xã Xuân Thới Thượng, huyện Hóc Môn.
Trình báo bị hai hành khách thuê taxi cướp.
Sau 10 ngày, lực lượng chức năng đã bắt được đối tượng nghi can Phúc.
Đối tượng còn lại được phát hiện đã chết đuối sau khi nhảy xuống sông ở cầu lớn tẩu thoát.
Làm việc với Phúc, nghi can này khai nhận do hết tiền ăn chơi.
Nên rủ đồng bọn tìm tới các công trình thi công để trộm đồ.
Nhưng không thành nên nảy ra ý tưởng cướp tài sản của người lái taxi.